các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Nghiệp cũng sẽ là chủ đề của vấn đề và chính sách ngày hôm nay. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi. Lễ mừng công thăng hạng V-League 2023 được tổ chức vào ngày 2 tháng 11 vừa qua đã vinh danh những tập thể cá nhân xuất sắc đã đem lại thành tích cho câu lạc bộ bóng đá Công an Nhân dân trong mùa giải vừa qua.
Ở giải hạng nhất quốc gia 2022, câu lạc bộ bóng đá Công an Nhân dân đã hoàn thành xuất sắc mục tiêu thăng hạng sớm một vòng đấu và giành chức vô địch.
Theo thống kê sau mùa giải, câu lạc bộ Công an Nhân dân có 12 trận thắng, hòa 7 trận, thua 3 trận, ghi được 37 bàn thắng.
và để lọt lưới 15 bàn.
Câu lạc bộ bóng đá Công an Nhân dân còn có hai cái tên nằm trong top 10 cầu thủ ghi nhiều bàn thắng nhất giải.
Sau nhiều năm tìm lối đi theo con đường bóng đá chuyên nghiệp, đội Công an Nhân dân ít nhiều đã tạo dựng được nền móng tốt với cách tổ chức nhân sự cũng như định hướng mục tiêu rõ ràng.
Nhưng muốn tiến lên chuyên nghiệp thực sự thì còn rất nhiều việc phải làm và cần phải giải quyết ngay.
Đầu tiên thì xin được cảm ơn Thiếu tướng Lê Vân, Ban.
Nghiên cứu chuyên đề giúp việc Bộ trưởng, Chủ tịch Câu lạc bộ bóng đá Công an Nhân dân đã nhận lời tham dự chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Theo Thiếu tướng thì việc đầu tiên mà chúng ta cần phải làm để có thể hướng tới một câu lạc bộ chuyên nghiệp đó là gì ạ?
Để tiến lên chuyên nghiệp ấy, và bước vào mùa giải 2023 thì chỉ còn có 3 tháng nữa thôi.
Mà đội hình thi đấu của giải hạng nhất chúng ta hiện nay thì về cơ bản.
Là đảm bảo.
Tuy nhiên là để mà thi đấu vào cái giải hạng nhất, à giải V-League thì chúng ta phải bổ sung lực lượng.
Và vấn đề cấp bách nhất hiện nay là chúng ta phải bổ sung lực lượng các cầu thủ ở các tuyến mà đủ có kinh nghiệm để thi đấu ngay tại ở V-League.
Còn các cầu thủ của đội hạng nhất sẽ là các cầu thủ chỉ là hỗ trợ.
Đấy, do đó là chúng ta cần năm.
Đến 7 cầu thủ đã đá ở V-League đỉnh cao và có nhiều kinh nghiệm.
Và số lượng ngoại binh là cũng từ 3 đến 5 theo đúng cái tiêu chí của Liên đoàn bóng đá.
Thưa Thiếu tướng, vậy thì Bộ Công an cũng đang khẩn trương triển khai đề án phát triển câu lạc bộ bóng đá Công an Nhân dân theo hướng chuyên nghiệp.
Vậy thì yêu cầu đặt ra của chúng ta để có thể phát triển đội bóng theo hướng chuyên nghiệp.
câu lạc bộ bóng đá công an nhân dân trong thời gian sắp tới là gì ạ
Cái việc triển khai đề án bóng đá trong lực lượng công an dân thì đây là một cái đề án rất lớn.
Và khi triển khai cái đề án này thì nó sẽ tạo ra cho bóng đá Công an Nhân dân về hướng về chuyên nghiệp thì sẽ phát triển lâu dài.
Và đảm bảo được các cái yếu tố để ổn định.
Ngoài ra thì với để phát triển cái đề án này thì câu lạc bộ bóng đá công an còn là.
Cái nòng cốt để phát triển bóng đá phong trào.
Và cũng như quan điểm của Bộ trưởng ấy, là trong thời gian tới thì sẽ phát triển bóng đá phong trào trong lực lượng công an từ trung ương đến địa phương.
Để nâng cao cái sức khỏe, sức chiến đấu cho cán bộ chiến sĩ.
Còn cái mà về bóng đá đỉnh cao chuyên nghiệp thì đấy là cái mà nó đề án này hoạt động.
Thì sẽ hỗ trợ cho cái bóng đá.
Đỉnh cao, phát triển một cách bền vững.
Dạ vâng, thưa Thiếu tướng, vậy thì về phía câu lạc bộ thì sao ạ?
Câu lạc bộ sẽ có những quyết sách như thế nào để có thể phát triển, thu hút một nguồn nhân lực kế cận để phục vụ đội bóng trong tương lai?
Để phát triển lâu dài thì là cái vấn đề đào tạo là rất quan trọng.
Và thực tế thì câu lạc bộ bóng đá Công an Nhân dân từ khi còn hạng nhì lên hạng nhất và nay là lên V-League.
Thì câu lạc bộ bóng đá Công an Nhân dân đã rất chú trọng.
Đến cái đào tạo trẻ.
Ngay từ những thời gian trước đây, từ khi chúng ta hạng nhì, chúng ta đã có đào tạo từ U13, U15, U17, U19.
Và hiện tại bây giờ chúng ta cũng có gần 100 các cái vận động viên trẻ đang được đào tạo.
Và điển hình là trong đầu năm 2021 thì chúng ta cũng đã tiến hành tuyển chọn.
Các lứa để tiến hành đào tạo.
Và chúng tham dự có hơn 1.000 các cái vận động viên từ các nơi trong cả nước.
Tham dự và chúng ta đã tuyển chọn và đến giờ chúng ta đã đào tạo.
Và câu lạc bộ bóng đá Công an Nhân dân cũng đã cử tham gia tất cả các cái giải của Liên đoàn bóng đá.
Từ U13, U15, U17, U19.
Và mùng 8 này thì chúng ta sẽ tham gia giải U21 của do Liên đoàn bóng đá Việt Nam tổ chức.
Hy vọng rằng là với những đề án và lộ trình cụ thể như vậy thì câu lạc bộ bóng đá Công an Nhân dân có thể phát triển và khẳng định vị thế của mình hơn nữa trong thời gian tới.
Một lần nữa thì xin được cảm ơn Thiếu tướng Lê Vân đã nhận lời tham dự chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.